Trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra nhiều vụ đuối nước thương tâm, cướp đi nhiều sinh mạng của các em học sinh.
Để giảm thiểu nguy cơ đuối nước, ở xã Văn Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đã có một cách làm sáng tạo giúp trẻ em trong xã học bơi để phòng tránh tình trạng này.
Nhiều năm nay, kênh thủy lợi Đô Lương chảy qua địa bàn xã Văn Sơn đã trở thành điểm đến của nhiều thiếu nhi trong và ngoài xã Văn Sơn cứ mỗi buổi chiều về.
Tranh thủ những ngày bơm nước để chuẩn bị cho vụ hè thu, đoàn thanh niên xã Văn Sơn đã chọn nơi đây là điểm để tổ chức tập bơi cho các em nhỏ.
Những em mới tập bơi đều được mặc áo phao và có các đoàn viên thanh niên trong xã cùng người lớn trong gia đình đi kèm để bảo vệ và dạy bơi miễn phí cho các em.